các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một số vấn đề được các đại biểu quan tâm. Tại nghị trường, các ý kiến đều tán thành với tờ trình của Chính phủ về sự cần thiết phải ban hành luật nhằm kịp thời thể chế hóa các chủ trương của Đảng về xây dựng lực lượng công an nhân dân, đặc biệt là nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Các ý kiến cũng đồng tình với các quy định trong dự thảo luật, với một số điều chỉnh như tăng tuổi nghỉ hưu với sĩ quan, hạ sĩ quan và công nhân trong lực lượng công an nhân dân, đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành, đặc biệt là Bộ luật Lao động. Việc tăng số lượng mang quân hàm cấp tướng trong lực lượng công an nhân dân cũng như quy định điều chỉnh về cấp bậc hàm trong dự thảo luật đảm bảo phù hợp với mô hình tổ chức mới của Bộ Công an, bảo đảm đồng bộ thống nhất về cấp bậc hàm đối với chức vụ, chức danh tương đương trong lực lượng vũ trang nói chung.
Và lực lượng công an nhân dân nói riêng. Bên cạnh đó cũng có ý kiến đề nghị ban soạn thảo rà soát, điều chỉnh, bổ sung cụ thể hơn trong một số quy định của dự thảo.

Làm rõ thêm xung quanh một số vấn đề được các đại biểu quan tâm.
Các ý kiến phát biểu tại hội trường hôm nay và các ý kiến phát biểu tại 19 tổ đại biểu Quốc hội ngày 27 tháng 5 năm 2023 sẽ được cơ quan chủ trì soạn thảo phối hợp với các cơ quan chức năng của Quốc hội tổng hợp, tiếp thu, giải trình để báo cáo cấp có thẩm quyền.
Trong thời gian tới, Bộ Công an cũng rất mong các vị đại biểu Quốc hội, các cơ quan tổ chức có liên quan tiếp tục quan tâm cho ý kiến đối với dự án luật.
Cơ quan chủ trì soạn thảo có trách nhiệm phối hợp chặt chẽ với các cơ quan của Quốc hội để hoàn thiện hồ sơ dự án luật trình Quốc hội. Hồ Chí Minh.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng trân trọng cảm ơn các đại biểu đã quan tâm đóng góp ý kiến, góp phần hoàn thiện dự án luật.
Theo chương trình dự kiến, Quốc hội sẽ biểu quyết xem xét thông qua dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân vào ngày 22 tháng 6.
Với 446 trên 465 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, chiếm.
90,28% tổng số đại biểu, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Theo đó, tại kỳ họp thứ 5, Quốc hội sẽ cho ý kiến về dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và thông qua dự án luật này tại kỳ họp thứ 6, dự kiến vào tháng 10 năm 2023.
Cũng tại kỳ họp thứ 6, Quốc hội sẽ thảo luận và cho ý kiến về 6 dự án luật.
Trong đó có những dự án luật như Luật Công nghiệp Quốc phòng, An ninh và Động viên.
Công nghiệp, Luật đường bộ, Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật thủ đô sửa đổi.
Về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024, tại kỳ họp thứ 7 vào tháng 5 năm 2024, Quốc hội sẽ thảo luận xem xét thông qua 9 luật, một nghị quyết.
Trong đó có Luật Công nghiệp Quốc phòng an ninh và Động viên công nghiệp, Luật Đường bộ, Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật Thủ đô sửa đổi, Luật Tổ chức Tòa án Nhân dân sửa đổi, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Cảnh vệ.
Theo quy trình tại một kỳ họp, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Thưa quý vị, việc xây dựng luật căn cước sửa đổi được đánh giá là cần thiết nhằm tạo cơ sở pháp lý, đẩy mạnh ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin, tạo bước chuyển đổi số ở nước ta.
Những quy định mới bổ sung trong luật căn cước sửa đổi lần này sẽ mở rộng, tích hợp nhiều thông tin khác của công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu căn cước.
Để trực tiếp phục vụ việc ứng dụng tiện ích của thẻ căn cước, giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công trực tuyến, phục vụ phát triển kinh tế xã hội, phục vụ công dân số, hoàn thiện hệ sinh thái, phục vụ kết nối, khai thác, bổ sung, làm giàu dữ liệu.
Tất cả hướng đến việc đảm bảo hiệu quả triển khai đề án 06 của chính phủ.
Luật cư trú có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Sổ hộ khẩu giấy chính thức hết giá trị sử dụng.
Người dân khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Cũng chỉ cần xuất trình thẻ căn cước công dân gắn chip có giá trị tương đương để xác thực thông tin cá nhân.
Và tới đây, để tiếp tục giảm thủ tục giấy tờ, tạo thuận lợi hơn cho công dân.
Bộ Công an đề xuất trong luật căn cước sửa đổi quy định mới về việc tích hợp một số thông tin có tính ổn định.
Được sử dụng thường xuyên của công dân như thẻ bảo hiểm y tế, sổ bảo hiểm xã hội, giấy khai sinh, giấy chứng nhận kết hôn.
Giúp cho cái việc mà tích hợp các cái thông tin cá nhân của một người.
Trong nhiều lĩnh vực.
Nó vào trong một cái mẫu mã tích hợp duy nhất này.
Thì nó rất là tiện lợi cho trong cuộc sống, cho trong sinh hoạt.
Và cho trong các cái giao dịch dân sự.
Và nó cũng giúp cho trong ngành mình theo dõi các cái thông tin trong cái nhu cầu quản lý xã hội.
Nó tốt hơn và hiệu quả hơn.
Và cái xu thế sắp tới thì tôi nghĩ là mỗi công dân cũng cần có sự tích hợp này.
Để nó hạn chế những cái rủi ro khác.
chúng ta tích hợp
Tích hợp kể cả là bảo hiểm y tế, kể cả về cái bằng lái xe.
Thì tất cả cái đó nó sẽ tiện lợi.
Và đây là một cái xu hướng trong thời đại ngày nay.
Khi mà chúng ta đang đầu tư cho cái hạ tầng số.
Và chúng ta chuyển từ cái chính phủ giấy sang cái chính phủ điện tử.
Chính phủ số thì đây là một xu hướng rất là tích cực.
Hiện nay, Bộ Công an đang ứng dụng các tiện ích từ thẻ căn cước công dân gắn chip.
Theo đó đã tích hợp bảo hiểm y tế trong căn cước công dân.
Giúp người dân dễ dàng đi khám chữa bệnh.
Hay thực hiện các giao dịch trong lĩnh vực ngân hàng.
Để hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Dự thảo luật căn cước cũng đã chỉnh lý bổ sung quy định.
Về mối quan hệ giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với các cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Để đảm bảo hiệu quả triển khai đề án số.
Tiên là phải hoàn thiện các thể chế, đó là luật.
Nghị định, thông tư để có sự kết nối.
Chia sẻ giữa các bộ ngành rồi các cái địa phương.
Và từ cái sự kết nối đó thì có một cái làm giàu dữ liệu.
Đối với lại các doanh nghiệp, đối với lại người dân và các thông tin khác.
Chính vì vậy mà có sự khai thác rất hiệu quả.
Để phục vụ cho công tác lãnh đạo, chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cũng như là của doanh nghiệp rồi của nhân dân.
Để người dân đỡ phải mang giấy tờ, chỉ cần một cái thẻ căn cước.
Công dân này có thể khai thác tất cả các cái thông tin.
Trong 17 trường thông tin theo quy định.
Bên cạnh đó, một trong những điểm đáng chú ý.
Trong dự thảo luật căn cước sửa đổi.
Đó là Bộ Công an đề xuất quy định mới.
Liên quan đến điều kiện được cấp căn cước công dân gắn chip.
Trước kia thì theo quy định là nơi đăng ký thường trú.
Rồi tạm trú mới được cấp căn cước công dân gắn chip.
Nhưng mà bây giờ luật sửa đổi thì chỉ nơi có nơi cư trú.
Đã được cấp căn cước công dân gắn chip rồi.
Tạo thuận lợi tốt nhất cho người dân.
Hiện nay, Bộ Công an đã cấp được trên 82 triệu thẻ căn cước công dân.
Cho người đủ điều kiện.
Với quy định mới liên quan đến trình tự thủ tục.
Cấp thẻ căn cước công dân thông thoáng hơn.
Cùng nhiều tiện ích được ứng dụng.
Dự thảo luật căn cước sửa đổi sẽ góp phần thúc đẩy người dân.
Thay đổi thói quen bằng việc sử dụng thẻ căn cước công dân.
Gắn chip điện tử, qua đó thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Hiện dự thảo luật căn cước sửa đổi đang được Quốc hội thảo luận.
Và cho ý kiến ngay tại kỳ họp thứ 5.